Đây là đợt không khí lạnh có cường độ mạnh nhất của mùa đông năm nay.
Trong đợt rét này, ở Bắc Bộ, nhiệt độ có khả năng thấp nhất là từ 3 cho đến 6 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 0 độ C.
Trước diễn biến thời tiết khắc nghiệt, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc chủ động phòng chống rét đậm rét hại kéo dài.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chủ động tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét.
Bảo đảm sức khỏe và an toàn cho người dân, đặc biệt là người cao tuổi, trẻ em và người yếu thế.
Tập trung chỉ đạo tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống đói, rét, dịch bệnh đối với cây trồng vật nuôi, thủy sản nhằm giảm thiểu thiệt hại đối với sản xuất kinh doanh, nhất là sản xuất nông nghiệp.
Chỉ đạo cơ quan chức năng của địa phương theo dõi chặt chẽ, cập nhật diễn biến thời tiết và thông báo hướng dẫn nhân dân biết để chủ động triển khai các biện pháp phòng chống rét.
Bảo đảm an toàn cho người, hạn chế thiệt hại đối với sản xuất nông nghiệp.
Từ ngày 1 tháng 7 tới đây sẽ thực hiện tăng lương tối thiểu vùng. Bên cạnh đó, chi tiêu tăng trưởng tín dụng cũng tăng lên. Nhiều yếu tố khó lường như biến động giá cả của một số mặt hàng thiết yếu, đó là xăng dầu, thực phẩm, thiên tai hay biến đổi khí hậu.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái yêu cầu các bộ ngành địa phương cần dự báo sát tình hình thực tế, hết sức cẩn thận, không được chủ quan để sẵn sàng các phương án quản lý.
Điều hành giá phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Về công tác quản lý điều hành giá năm 2024, Phó Thủ tướng Chính phủ đề nghị các bộ ngành tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong năm 2023, khắc phục những tồn tại hạn chế để triển khai các biện pháp quản lý điều hành giá kịp thời hiệu quả.
Trước mắt, chú trọng tăng cường công tác quản lý điều hành giá trong dịp Tết Nguyên đán, bình ổn thị trường giá cả, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá theo thẩm quyền.
Phó Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành phải chủ động hơn nữa, chuẩn bị tốt phương án điều hành giá các mặt hàng nhà nước định giá, các dịch vụ công thiết yếu quan trọng theo lộ trình thị trường, đặc biệt là giá dịch vụ y tế, giáo dục, mặt hàng xăng dầu và đặc biệt cần phải chủ động trong việc tính toán, sớm chuẩn bị các phương án giá, lộ trình điều chỉnh giá các mặt hàng để tránh bị động trong triển khai chính sách.
Mới đây, các ngân hàng thương mại có vốn nhà nước đã tiếp tục giảm lãi suất huy.

Việc các ngân hàng Big Four tiếp tục giảm lãi suất huy động được kỳ vọng là sẽ lan tỏa tới các ngân hàng thương mại cổ phần, từ đó tạo tiền đề để mặt bằng lãi suất cho vay tiếp tục giảm trong thời gian tới.
Theo số liệu từ Ngân hàng Nhà nước, hiện mặt bằng lãi suất tiền gửi cho vay đã giảm hơn 2,5% so với cuối năm 2022, với tác động có độ trễ của chính sách sau những lần điều chỉnh giảm lãi suất điều hành và các biện pháp đồng bộ khác của Ngân hàng Nhà nước.
Chuyên gia cũng dự đoán mặt bằng lãi suất cho vay sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới.
Bên cạnh việc giảm lãi suất huy động, các ngân hàng cũng thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp tiết giảm chi phí như ứng dụng công nghệ thông tin hay cắt giảm các loại phí để tạo thêm dư địa.

chuyên gia cũng dự đoán mặt bằng lãi suất giảm chi phí như ứng dụng công nghệ thông tin hay cắt giảm các loại phí để tạo thêm giá
Thời điểm này, nhu cầu đặt mua vé máy bay Tết tăng cao khiến cho nhiều chặng chỉ còn các khung giờ bay đêm hoặc vé hạng thương gia với mức giá cao gấp nhiều lần, thậm chí một số chặng gần như đã cháy vé.
Có thể thấy là nhiều năm nay nhu cầu đi du lịch hay là về quê bằng đường hàng không đã tăng rất cao.
Nắm bắt được nhu cầu này, nhiều đối tượng đã tung ra những chiêu trò bán vé máy bay giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chỉ trong một thời gian ngắn, hàng trăm người đã trở thành những nạn nhân bất đắc dĩ của nhóm tội phạm lừa đảo này.
Có nhu cầu đi Nha Trang dịp Tết, chị Hằng đã lên mạng đặt mua vé máy bay của một fanpage có tên Đại lý máy bay Minh Quân.
Theo chị chia sẻ, do mua trực tiếp tại website của hãng thì giá cao hơn nên chị đã mua qua mạng để được hưởng ưu đãi và giá rẻ hơn khá nhiều.
Sau khi tìm hiểu thì chị đã chuyển toàn bộ số tiền vé cho bên bán.
Nhưng sau vài ngày, chị nghi ngờ tính chân thực của vé nên đã điện thoại đến tổng đài để tra cứu.
Lúc đó mới biết mình đã mua phải vé giả.

Tìm thấy cái vé máy bay của tôi. Sau đấy thì tôi có gọi lên tổng đài để phản hồi, thì tổng đài phản hồi là tôi liên hệ lại với anh mà đặt vé giúp tôi. Đến khi mà tôi gọi lại cho anh ấy thì anh ấy đã chặn tất cả mọi hình thức liên lạc của tôi.
Chỉ cần lên mạng xã hội và gõ cụm từ vé máy bay giá rẻ sẽ xuất hiện một loạt những đường link dẫn vào những trang web và fanpage bán vé máy bay giá rẻ.
Cụ thể chỉ mất 0,35 giây có hơn 12 triệu lượt tìm kiếm.
Theo lực lượng chức năng, được biết hiện nay do nhu cầu mua sắm của người dân có sự thay đổi.
Từ thói quen mua trực tiếp chuyển dần sang mua vé online qua mạng internet.
Nên nhiều đối tượng đã lợi dụng nhu cầu này để thực hiện các chiêu trò lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Chiêu thức lừa đảo của các đối tượng cũng thường để giá vé rẻ hơn từ 100 đến 200 nghìn đồng một vé so với giá hãng, để đánh vào tâm lý tham rẻ của người dân.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200 nghìn nhưng mà chúng ta cũng đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc.
Mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang fanpage đáng tin tưởng để mà đặt vé máy bay.
Nhất là đặt một cái số lượng rất lớn thì cái điều này cần phải hết sức cẩn trọng.
Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Đối với khoản 1, cái mức cái hành vi lừa đảo quy định từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Hoặc là dưới 2 triệu đồng nhưng mà thuộc một trong các cái hành vi quy định tại khoản 1 của điều 174 Bộ luật Hình sự thì có thể cái mức hình phạt là lên tới 3 năm tù.
Để tránh mua phải vé giả, khách hàng cũng nên liên hệ trực tiếp với hãng hàng không, đọc thông tin mã vé và kiểm tra cái hiệu lực hay không.
Và yêu cầu nhân viên hãng soát lại thông tin hành trình bay, hành khách bay trước khi chuyển hết tiền cho bên bán.
Khách hàng cũng có thể kiểm tra sơ bộ mã vé điện tử bằng mắt thường.
Mã vé của Vietnam Airlines hiện nay gồm 6 chữ.

Với hãng Jetstar thì vé điện tử gồm 6 ký tự có cả số và chữ, hoặc chỉ toàn chữ như của Vietnam Airlines.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth Mường Thanh, Viễn Triều.

Thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Theo hồ sơ, trong thời gian giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai.
Với vai trò là người đứng đầu đơn vị mời thầu, đại diện chủ đầu tư, Phó Chủ tịch Hội đồng tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Dự án khu dân cư Nọc Nạng, phường 1, thị xã Giá Rai, bị can Hà đã vi phạm các quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng.
Minh bạch trong hoạt động đấu thầu, dẫn đến gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 45 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố 5 bị can về các hành vi.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ một vụ vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Tại km 31+650 thuộc thôn Khe Hà, xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Đắk Rông phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế, buôn lậu môi trường công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô 30F 85573 đang lưu thông theo hướng từ thành phố Đông Hà.
Đến Hương Hóa do Lê Duy Thế điều khiển. Kiểm tra phương tiện phát hiện trong xe có một lồng sắt đang nhốt một cá thể hổ khối lượng khoảng 200 kg.
Qua đấu tranh, Thế khai nhận vận chuyển thuê cá thể hổ này từ Quảng Bình đến giao trả tại Quảng Trị với tiền công 3 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Rông đã tiến hành lập biên bản, đồng thời niêm phong và tạm giữ toàn bộ tang vật cùng các đồ vật, tài liệu có liên quan.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế phương Nam. Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ký thông báo về việc cảnh giác hành vi tuyên truyền thông tin dự án bất động sản trái pháp luật trên địa bàn.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ nhận được tin trên địa bàn phường Phú Mỹ có lễ động thổ dự án chung cư cao tầng thương mại Phú Mỹ Pearl Central với chủ đầu tư Sài Gòn Pearl và nhà thầu thi công là Phước Thanh.
Tuy nhiên qua rà soát, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ thông báo chưa tiếp nhận hồ sơ dự án có tên chung cư cao tầng thương mại Phú Mỹ Pearl Central.
Đồng thời cơ quan này cũng chưa nhận được đề nghị đầu tư dự án trên địa bàn thị xã của Sài Gòn Pearl.
Để tránh tình trạng dự án chưa rõ thông tin làm thiệt hại cho người dân cũng như ảnh hưởng đến môi trường đầu tư trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ thông báo đến người dân trong và ngoài thị xã biết đề cao cảnh giác.
Kịp thời phản ánh các thông tin giả mạo tương tự, các quảng cáo giao dịch bất động sản trái pháp luật đến công an thị xã Phú Mỹ.
Hoặc ủy ban nhân dân các xã phường để kịp thời xử lý.
Dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành là dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Với tính chất là đặc biệt quan trọng đó, bông hoa sen cách điệu của nhà ga T1, sân bay Long Thành.
Đang lộ diện với quyết tâm cao nhất theo tiến độ đề ra.
Nhà ga hành khách T1, trái tim của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành trong giai đoạn 1.
Đến thời điểm hiện tại, đường nét thiết kế hình hoa sen đã lộ diện.
Chủ đầu tư ACV đã chỉ đạo liên danh nhà thầu Victor, Thổ Nhĩ Kỳ hoàn thành và đưa vào hoạt động 24 cẩu cáp.
Đã triển khai thi công các tuyến đường.
Tạm kết nối với các tuyến đường công vụ hiện hữu của dự án, đạt khối lượng 100%.
Thi công đào đất đạt 100%, lắp đặt đưa vào sử dụng 6 trạm biến áp 1.000 kVA.
Thưa quý vị, nơi tôi đang đứng là phần trước của nhà ga T1 sân bay Long Thành.
Ở thời điểm hiện tại thì đang có khoảng 1.000 công nhân cũng như là hàng trăm thiết bị máy móc.
Để phục vụ cho xây dựng trong công trường.
Chủ đầu tư ACV đặt ra mục tiêu là sẽ hoàn thành các hạng mục xây dựng.
Liên quan đến phần bê tông cốt thép trong giai đoạn trước mùa mưa tới.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành sẽ đạt cấp 4F theo phân cấp của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Trở thành sân bay lớn nhất Việt Nam và hướng tới là một trong những cảng hàng không trung chuyển nhộn nhịp.
Trong khu vực, có ý nghĩa quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh của quốc gia, cùng với Tân Sơn Nhất tạo thành một cụm cảng hùng mạnh, hiện đại.
Tương lai trở thành một trong những trung tâm hàng không lớn của khu vực.
Thúc đẩy sức cạnh tranh của ngành hàng không Việt Nam trên con đường hội nhập quốc tế.
Góp phần thực hiện thành công đột phá chiến lược về hạ tầng giao thông.
Theo nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nhà ga T1 có công suất 25 triệu hành khách và 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Dự án giai đoạn 1 này được yêu cầu hoàn thành đưa vào khai thác thương mại cuối năm 2025.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức phối hợp với.
Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh và TikTok Việt Nam ra mắt kênh.
Khởi động từ ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Chương trình thu hút sự tham gia của 50 nhà bán lẻ doanh nghiệp nhãn hàng.
Đây là kênh nhằm hỗ trợ cung cấp giải pháp bán hàng mới cho các doanh nghiệp.
Trên nền tảng thương mại điện tử, giúp doanh nghiệp tăng doanh số vượt qua khó khăn.
Đồng thời quảng bá văn hóa điểm đến du lịch tiêu biểu.
Sản phẩm đặc trưng của thành phố Thủ Đức.
Ông Nguyễn Bạch Hoàng Phụng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức cho biết.
Thực hiện chủ đề năm 2024 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm về chuyển đổi số.
Và phiên đầu tiên sẽ được ra mắt với các hoạt động livestream trên nền tảng TikTok và TikTok Shop.
Hỗ trợ các doanh nghiệp hộ kinh doanh đẩy mạnh tiêu thụ hoa Tết và các sản phẩm phục vụ Tết.
Theo ông Phụng, việc phát triển chợ Thủ Đức trực tuyến nhằm thúc đẩy nhu cầu mua sắm của người dân.
Thông qua mạng xã hội, tạo trải nghiệm mua sắm trực tuyến dễ dàng, an toàn cho người dân.
Chương trình sẽ có sự tham gia của hơn 100 KOL và KOC.
Và các nhà sáng tạo nội dung dự kiến sẽ thu hút 10.000 lượt khách tham quan mỗi ngày.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức cũng hy vọng là chương trình sẽ trở thành điểm nhấn vui xuân rộn ràng.
An toàn và tích cực cho người dân thành phố Thủ Đức nói riêng.
Và cho người dân thành phố Hồ Chí Minh nói chung trong dịp Tết Giáp Thìn.
Hợp tác với Thủ Đức lần này là cũng là lần đầu tiên mà chúng ta có thể thấy là một thành phố.
Có hẳn một kênh mà thực hiện cái công tác thương mại trực tuyến.
Và từ đấy thì hỗ trợ cho các doanh nghiệp ở trên địa bàn.
Đưa các cái sản phẩm ở trên địa bàn và kể cả các cái sản phẩm về du lịch đến với cộng đồng người dùng rất là đông.
Năm 2024 này, cái thương mại điện tử bền vững là lên ngôi.
Và cái sự tăng tốc của thương mại điện tử nó sẽ là đặc biệt so với 10 năm vừa qua.
Đặc biệt trong thời gian từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 1.
Tại công viên bờ sông Sài Gòn diễn ra các hoạt động livestream trải nghiệm.
Giới thiệu và bán các hàng hóa dịch vụ Tết.
Với sự tham gia của 20 nhà bán hàng, doanh nghiệp địa phương và các chủ thể hộ kinh doanh.
Qua đó phát triển kênh tiêu thụ, mở rộng khách hàng, bứt phá doanh thu.
và tăng tốc chuyển đổi số trong dịp tết chấp thình hai nghìn hai mươi bốn
Không chỉ tập trung xúc tiến thương mại.
Chương trình cũng sẽ tổ chức hoạt động trải nghiệm các loại hình du lịch.
Hoạt động cộng đồng tại khu vực công viên bờ sông Sài Gòn.
Vườn hoa hướng dương, bến tàu thủy Thủ Thiêm.
Tàu ngắm cảnh sông Sài Gòn 2 tầng, đường sách Thủ Đức.
Trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm cùng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức livestream bán hàng tại chợ Bến Thành, chợ tại huyện Cần Giờ.
Các sự kiện này đã được người dân hưởng ứng và lan tỏa nhiều chợ truyền thống khác.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để kích cầu mua sắm trực tuyến trên địa bàn.
Vietjet tưng bừng chào mừng chuyến bay đầu tiên kết nối đảo Ngọc Phú Quốc với Đài Bắc.
Đưa du khách từ Đài Bắc đến với Phú Quốc vào những ngày chớm xuân.
Mở ra cơ hội phát triển hoạt động du lịch, giao thương giữa hai địa phương.
Với tần suất khai thác 7 chuyến khứ hồi mỗi tuần, đường bay kết nối Phú Quốc với Đài Bắc.
Được khai thác bằng tàu bay hiện đại của Vietjet.
Đài Bắc từ lâu được mệnh danh là thiên đường đô thị với những địa điểm du lịch.
Phòng tranh, viện bảo tàng và con phố mua sắm sầm uất.
Có thể kể đến như bảo tàng Cố Cung, tòa nhà Đài Bắc 101, làng cổ Cửu Phần, Thập Phần.
Trong khi đó, Phú Quốc, thành phố biển nổi tiếng của Việt Nam.
Là điểm đến được yêu thích của rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Với những địa danh nổi tiếng như cáp treo Hòn Thơm, bãi tắm Sao, cầu hôn Phú Quốc.
Đón mùa xuân mới, chào đường bay mới.
Vietjet mang đến cho khách hàng đại tiệc khuyến mại vé máy bay quốc tế chỉ từ 0 đồng.
Vào các ngày thứ năm, thứ sáu hàng tuần từ nay đến hết ngày 10 tháng 2 năm 2024.
Gần đến ngày Tết, nhiều nhà trồng cây kiểng tại chợ Lách Bến Tre tất bật chuẩn bị cây để bán.
Năm nay, kiểng tạo hình rồng loại nhỏ là sản phẩm mang lại lợi nhuận nhiều nhất cho người trồng cây kiểng.
Năm nay là một năm khó khăn với thị trường hoa Tết.
Các nghệ nhân tạo hình cây kiển tại Chợ Lách, Bến Tre đã.
Làm những sản phẩm kiển trồng loại nhỏ, có giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng mỗi cặp để dễ bán.
Được chọn để tạo hình rồng, linh vật của năm Giáp Thìn 2024 nhiều nhất là cây tắc.
Có ba kích cỡ và giá tiền cũng giao động theo ba mức.
Loại lớn nhất cao hơn 1 mét có giá 8 triệu đồng một cặp.
Loại vừa có giá 2 triệu đồng một cặp và loại nhỏ nhất có giá 1,5 triệu đồng một cặp.
Để tạo ra sản phẩm tắc kiển hình rồng, cần chuẩn bị từ trước và trải qua rất nhiều công đoạn công phu.
Được chọn làm kiển thú, được trồng từ tháng 5 âm lịch, đến tháng 10 thì dồn vào một chậu.
Sau đó hàng khung sắt để định hình thân rồng.
Ngoài ra còn phải chuẩn bị các vật dụng khác như tấm mica, trái mù u, rễ cây bần để tạo hình lưng rồng, mắt rồng, râu rồng.
Bình quân, mỗi ngày một người tay nghề giỏi có thể làm được hai sản phẩm kiển trồng.
Để chuẩn bị phục vụ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Những cây đào, cây bồ đề mạ vàng với khối lượng khủng đã được sản xuất.
Nhân công đã làm việc từ 6 tháng đến 2 năm để làm ra những sản phẩm này.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Đây là năm thứ hai, ông Ngọc cùng các cộng sự cho ra thị trường các loại cây chưng Tết mạ vàng.
Điểm nhấn dịp Tết này là bồ đề.
Đạo tràng, Bồ đề vĩ đại cát tường, loài cây tượng trưng cho Phật giáo nhằm mang đến sự bình yên, thanh tịnh.
Phần thân cây được ghép tỉ mỉ từ các khối hộp kim đồng.
Bên cạnh gốc cây là tượng Phật cao hơn 1 mét, được làm cùng chất liệu và mạ vàng sáng bóng.
Phần tán cây rộng 3,9 m và có đến 26 cành chính, 447 cành phụ uốn lượn đều xung quanh thân.
Cây Bồ Đề Đạo Tràng có bốn.
600 lá và hiện đang trong quá trình đăng ký kỷ lục Guinness Thế giới với hạng mục cây bồ đề bằng đồng mạ vàng lớn nhất thế giới.
Bắt đầu từ cái ý tưởng là chúng tôi muốn lan tỏa cái giá trị và cái niềm tin của Phật giáo cho đến những người Phật tử trong nước cũng như là Phật tử hải ngoại cũng như là cộng đồng Phật giáo trên thế giới.
Cái ánh nắng mặt trời và cái mũi của cái lá nó sẽ nhọn và nó dài hơn, cái lá nó ít thuôn, ít bo tròn hơn. Chúng tôi tốn hơn 30 người làm ròng rã hơn một năm rưỡi thì tạo ra được cái cây bồ đề này.
Bên cạnh cây bồ đề vĩ đại cát tường, còn giới thiệu ra thị trường cây đào mạ vàng, cây hoa đào tượng trưng cho ngày Tết ở miền Bắc, cao 2 m, rộng 1, làm nên bởi bàn tay khéo léo của những người thợ.
Cây đào được thiết kế đúng theo truyền thống của người miền Bắc.
Kiểu dáng theo phong thủy lỗ ban với thiết kế có 5 cánh kép, biểu trưng cho ngũ phúc kép, gấp đôi niềm hạnh phúc, an lành cho mọi gia đình.
Phần cánh hoa và nụ hoa mạ vàng hồng giống với màu sắc thật của cây đào.
Nhiều nghệ nhân trồng cây kiểng đã giúp ông và công ty thiết kế dáng phù hợp với văn hóa ngày Tết của người Việt.
Công ty chúng tôi mới được sản xuất và trưng bày cách đây hơn một năm rưỡi.
Thì tôi là một nghệ nhân làm cái sản xuất cái hàng đồng mỹ nghệ, hàng thủ công thế hệ thứ ba trong gia đình.
Thì từ xưa tới giờ, từ đời ông nội tới đời cha thì chỉ làm những cái sản phẩm gia công theo đơn đặt hàng của khách hàng.
Gia công sản xuất trong nước, gia công hàng xuất khẩu đi thị trường Mỹ, đi thị trường châu Âu.
Nhưng mà tôi cảm thấy rằng tôi cũng mong muốn.
Có một cái di sản gì đó, một cái thương hiệu, một cái sản phẩm gì đó để lại cho thế hệ mai sau.
Cho con, cho cháu và cho những đàn em thế hệ mai sau tiếp nối cái truyền thống của cha ông mình.
Sản xuất ra những cái sản phẩm có một cái tay nghề cao, một cái trình độ kỹ thuật và những cái người nghệ nhân người ta phát huy được.
Để ngày Tết thêm phần sắc màu, những loại cây bồ đề đạo tràng và cây mai mạ vàng này sẽ được mang ra trưng bày tại đường hoa Nguyễn Huệ từ ngày 25 tháng Chạp đến hết ngày mùng 3 Tết Giáp Thìn 2024, để người dân và du khách có dịp thưởng lãm.
Bởi màu vàng là tượng trưng cho sự giàu sang, phú quý, sung túc và thịnh vượng.
Màu vàng còn là màu đem lại sự vui vẻ, hòa bình, hạnh phúc và trường thọ.